Hiện đã ghi nhận nhiều trường hợp biến chứng nặng vì sốt xuất huyết do người dân khá chủ quan trong việc điều trị.
Khi thấy các triệu chứng như là sốt, đau đầu, người bệnh thường chỉ nghĩ là do cảm cúm hay là sốt phát ban.
Nên đã không đi thăm khám mà tự ý dùng thuốc điều trị.
Khi bệnh trở nặng thì mới đến bệnh viện.
Bên cạnh đó là việc bỏ dở điều trị giữa chừng gây ra không ít khó khăn cho các bác sĩ.
Bệnh viện Nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh, các bác sĩ cho biết hiện đang điều trị cho khá nhiều bệnh nhân biến chứng nặng vì sốt xuất huyết.
Phần lớn là do người bệnh nhập viện quá muộn.
Khi được hỏi thì đều trả lời vì chủ quan, không hề nghĩ là mình mắc sốt xuất huyết mà chỉ là cảm cúm thông thường.
Em cũng đâu có nghĩ là bệnh sốt xuất huyết là đáng sợ gì đâu. Tại vì mình thấy mới đó mà mình đã đi không được rồi, rồi nhưng mình đã bị rồi thì thôi thấy nó cũng mệt dữ lắm. Có những cái trường hợp mà phát hiện trễ, có nghĩa là vô viện với cái tình trạng gọi là mạch huyết áp hoàn toàn không đo được, hoặc là da nổi bông, tím tái toàn thân. Thì cái tình trạng sốc này nó không chỉ đơn thuần chỉ có mạch huyết áp không.
Mà nó có thể ảnh hưởng tổn thương đến những cơ quan khác như là gan, thận, tim mạch gì đó.
Thì khi mà có càng có nhiều cái cơ quan phối hợp thì cái nguy cơ tử vong của bệnh nhân nó sẽ tăng lên.
Dĩ nhiên thì một cái ca mà vào sốc trễ thì nó do nhiều nguyên nhân lắm.
Có thể thứ nhất là người ta chủ quan, có nghĩa là bệnh nhẹ.
Cho nên là không có đi khám bác sĩ gì hết.
Rồi tới khi mà mệt mỏi quá chịu không nổi vô bệnh viện thì hầu như là cái tình huống đó là trễ rồi.
Bên cạnh đó là tình trạng bỏ dở việc điều trị giữa chừng do bệnh nhân nghĩ là mình đã khỏi bệnh.
Sốt xuất huyết là bệnh truyền nhiễm cấp tính, có 4 tuyếp gây bệnh.
Người đã mắc sốt xuất huyết thì vẫn có thể mắc bệnh lần thứ hai, thứ ba bởi những tuyếp virus khác nhau.
Nó có chu kỳ, tức là sau một thời gian cái tiếp đó nó tồn tại ở địa phương mình, nhiều người mắc quá.
Cái số người được miễn dịch nó cao lên, làm cho bệnh nó lui dần.
Nhưng mà khi nó xuất hiện một cái tuýp mới thì những người đã mắc cái tuýp cũ thì nó chưa được miễn dịch với tuýp mới, cho nên vẫn có thể mắc tuýp mới.
Những bệnh nhân mắc sốt xuất huyết nếu tự ý điều trị hoặc không đến bệnh viện để được can thiệp điều trị kịp thời sẽ có thể dẫn đến những biến chứng nguy hiểm.
Người dân không nên chủ quan.